Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 16 tháng 11 của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, theo thống kê thì bão số 13 đã làm hơn 1.500 nhà tốc mái, 18 người bị thương khi đang chằng chống nhà cửa, 13 tàu thuyền bị chìm tại khu vực neo đậu. Hiện tại chính quyền và người dân đang nỗ lực để khắc phục hậu quả của bão, sớm ổn định cuộc sống cho người dân. Tại tỉnh Hà Tĩnh,
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Thừa Thiên Huế cũng chịu nhiều thiệt hại do bão số 13, hơn 1.000 ngôi nhà và trường học bị tốc mái hoàn toàn. Đặc biệt tại thị trấn Thuận An, một tàu cá bị nứt neo đã va vào sập hoàn toàn một nhà dân. Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo các bộ ngành cần khẩn trương hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả thiên tai.
Trong đó tập trung hỗ trợ người dân sửa chữa nhà cửa, trường học, hỗ trợ đồ dụng học tập.
Sách vở cho học sinh, tạo điều kiện cho học sinh sớm trở lại học tập, đồng thời khôi phục lại sản xuất.
Khắc phục công trình hạ tầng bị hư hỏng nhằm sớm ổn định lại cuộc sống và sản xuất của người dân.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.